Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Trà Vinh, kiểm tra toàn diện việc thực hiện các nghị quyết của Đảng bộ tỉnh.
Đại hội nhiệm kỳ 10 Đảng bộ tỉnh Trà Vinh xác định 27 chỉ tiêu kinh tế xã hội quan trọng.
Sau 3 năm thực hiện, đã có 12 trên 25 chỉ tiêu đạt và vượt và 14 chỉ tiêu đạt từ 70 đến 99.
Tốc độ tăng GRDP bình quân 3 năm đạt 11,5.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương và đánh giá cao kết quả Đảng bộ tỉnh Trà Vinh đã phấn đấu đạt được trong 3 năm qua.
Đặc biệt là trong công tác xây dựng Đảng, có cách làm sáng tạo trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Có cách làm tốt để dân giám sát Đảng, qua đó cũng tạo thêm sự gắn bó giữa Đảng với dân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, tỉnh tập trung cho Đại hội Đảng các cấp sắp tới.
Cần chủ động đội ngũ cán bộ, công tác nhân sự cho nhiệm kỳ mới.
Về kinh tế, Trà Vinh cần phát triển kinh tế gắn với bảo vệ môi trường và thích ứng biến đổi khí hậu phải được đặt lên hàng đầu.